Tiện hư hỏng nhẹ, nhưng lại nằm chắn hết một làn đường di chuyển khiến giao thông trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình rơi vào cảnh ùn tắc kéo dài từ nút giao Liên Tuyền tới khu vực xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ vốn vẫn là cung đường nguy hiểm, dễ xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Vì vậy, đối với người điều khiển xe đi qua đoạn đường này, cần đặc biệt lưu ý quan sát, giữ tốc độ vừa phải để tránh các vụ va chạm đáng tiếc.